Theo người dân phản ánh trong thời gian gần đây, trên một số tuyến đường chính của thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Như là đường Hùng Vương, Nguyễn Tất Thành xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Phóng nhanh, lạng lách, đánh võng khiến người tham gia giao thông vô cùng bức xúc.
Thực tế thì đã có không ít vụ tai nạn giao thông xảy ra do những hành vi thiếu ý thức như vậy khi điều khiển phương tiện.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, Công an thành phố Việt Trì đã triển khai kế hoạch tăng cường tuần tra công khai.
Kết hợp hóa trang, có sự phối hợp giữa cảnh sát giao thông với các lực lượng cảnh sát khác.
Thời gian thực hiện nhiệm vụ tập trung từ 19 h đến 23 h 30 phút trong ngày.
Đây là lúc các đối tượng thường điều khiển phương tiện khi đã uống rượu bia, dẫn đến hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tối đến thì là có một số thanh niên cứ tụ tập khoảng rất là đông.
Khoảng trên 10 người, tối đến còn đi trêu cảnh sát và đi lạng lách từ đường này sang đường bên kia.
Toàn cái lứa tuổi mà chẳng hạn 2003, 2005.
Nhiều người ở đây người ta nhìn thấy những cảnh đấy người ta rất là bức xúc.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì đã xử lý vi phạm trên 200 trường hợp, phạt tiền gần 200 triệu đồng.
Tuần tra kiểm soát trên tất cả tuyến đường và cương quyết xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến các đối tượng thanh thiếu niên.
Tập trung điều khiển các phương tiện tham gia trên đường.
Như vi phạm không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định, lạng lách đánh võng hoặc là phóng nhanh vượt ẩu.
Sau khi có kết quả xử lý thì chúng tôi cũng đã lên danh sách và thông báo đến các hộ gia đình và các khu dân cư.
Nơi cư trú của các đối tượng vi phạm để làm biện pháp và răn đe giáo dục.
Phóng nhanh, vượt ẩu, không chấp hành tín hiệu giao thông đều là những hành vi nguy hiểm.
Dẫn đến tai nạn giao thông nghiêm trọng cho cả người vi phạm và những người tham gia giao thông khác.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi gia đình cần quan tâm giáo dục con em mình để hạn chế thấp nhất những sự việc đáng tiếc xảy ra.